Tại Nghệ An, chiều ngày mười tháng 3, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh đã kịp thời cứu nạn thành công tàu cá cùng 7 thuyền viên.
Đưa về cập cảng Cửa Lò, Nghệ An an toàn.
Trước đó vào lúc gần 10 giờ ngày tám tháng 3, tàu cá số hiệu NA 95069 TS do anh Lê Văn Quỳ làm thuyền trưởng.
Đang đánh bắt trên vùng biển đánh cá chung giữa Việt Nam và Trung Quốc thì bị hỏng máy chính, phải thả trôi.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khẩn trương điều động tàu SAR 411.
đang ứng trực đi cứu nạn khẩn cấp.
Sau hơn 10 giờ hành trình tìm kiếm trên biển, đến 13 giờ ngày mười tháng 3, lực lượng cứu nạn hàng hải tàu SAR 411.
Đã đưa toàn bộ 7 thuyền viên cùng tàu cá NA 95069 TS về cảng Cửa Lò, Nghệ An an toàn.